Thời gian gần đây, số ca F không triệu chứng xuất hiện khá nhiều.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Anh gặp rất nhiều trường hợp là F hoang mang, xin tư vấn không có triệu chứng gì.
Có trở nặng được không, có bị bão cytokine không?
Bác sĩ Phúc cho rằng những ca khả năng trở nặng rất ít.
Hơn nữa, nếu ở người trẻ đã được tiêm hai mũi vaccine, không có bệnh nền.
Thì khả năng trở nặng khó thở càng hiếm hơn.
Khi test nhanh thấy mình dương tính với virus SARS-CoV-2.
Người bệnh không cần quá lo lắng mà nên tập trung cách ly tốt.
Tránh nguy cơ lây cho cộng đồng, người thân.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Ở thời điểm tỷ lệ tiêm vaccine đã nhiều như hiện nay.
Thì đa số các trường hợp f hiện nay đều không có triệu chứng.
Và cho dù có triệu chứng thì đa số cũng chỉ trải qua một cơn cảm nhẹ.
Và sẽ lướt qua nhẹ nhàng.
Những người không có triệu chứng thì không được coi là bệnh nhân.
Họ chỉ là người lành mang trùng nhưng có nguy cơ lây cho người khác nên cần cách ly.
Vì vậy với các f không có triệu chứng không nên lo lắng bất an.
Khi không có triệu chứng thì trong 5 ngày đầu khá an tâm.
Nếu có sốt thì hạ sốt.
Nhưng thực tế nhiều chuyên gia y tế từng nói F không triệu chứng.
Thì không phải là bệnh nhân và cho dù có triệu chứng.
Thì đa số cũng chỉ trải qua một cơn cảm nhẹ.
Khi là F không triệu chứng hay triệu chứng thoáng qua.
Người mắc covid mười chín cần giữ sinh hoạt điều độ trong mọi việc như ăn, uống, ngủ nghỉ.
Và thực hiện cách ly với những người không phải f, tự cách ly hay đến khu cách ly.
Bên cạnh đó, F cần tìm cách giải trí lành mạnh trong thời gian cách ly.